Liên quan đến ca bệnh số 994 thường trú tại Phú Thọ, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định áp dụng biện pháp giãn cách xã hội đối với toàn bộ hai xã Khải Xuân và Võ Lao của huyện Thanh Ba.
Bắt đầu từ 7 giờ ngày hôm nay 20 tháng 8.
Tỉnh Phú Thọ đã thành lập 23 tổ giám sát cộng đồng tại toàn bộ 23 khu của hai xã này.
Để kiểm tra giám sát xử lý vi phạm nhằm bảo đảm việc cách ly tại hộ gia đình và giãn cách cộng đồng trên địa bàn.
Đồng thời tổ chức khoanh vùng, phong tỏa ổ dịch, quy mô thực hiện giãn cách bảo đảm bán kính 500 m tính từ nhà bệnh nhân số 9.
Với tổng cộng hơn 100 hộ gia đình, ước tính khoảng 450 nhân khẩu.
Thời gian kết thúc cách ly có thể thay đổi tùy theo diễn biến thực tế tại ổ dịch.
Đồng thời triển khai 5 chốt kiểm soát thường trực 24 trên 24 tại các địa điểm ra vào khu vực khoanh vùng cách ly y tế.